Công ty trách nhiệm hữu hạn thức ăn chăn nuôi Việt Thắng Long An thuộc huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Chính thức vận hành nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi ứng dụng công nghệ 4.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Phó Thủ tướng Trương Vĩnh Trọng đã đến dự.
Đây là nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi ứng dụng công nghệ 4 đầu tiên ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Công suất thiết kế 50.000 tấn sản phẩm một tháng, 600.000 tấn một năm, tổng mức đầu tư là 35 triệu đô la Mỹ.
Nhà máy được vận hành hoàn toàn tự động với mỗi ca sản xuất chỉ cần 6 nhân viên trong 8 giờ cho ra được 800 tấn sản phẩm.
Công nghệ được thiết kế bởi Thụy Sĩ, tuân thủ hoàn toàn các tiêu chuẩn an toàn thực phẩm của châu Âu.
Và hoàn toàn đáp ứng được các yêu cầu nghiêm ngặt của các chứng nhận như Global Gap, ISO 22000, HACCP.
Về tránh nhiễm chéo, truy xuất nhanh nguồn gốc.
Qua đó, nhà máy hoàn toàn đủ khả năng tham gia vào chuỗi cung cấp thịt sạch cho xuất khẩu.
Sang các nước có yêu cầu cao trong quá trình Việt Nam tham gia hội nhập CPTPP.